Thực hiện quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ về hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo tại huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, đến nay đã có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên hiện công tác này lại đang nảy sinh nhiều bất cập do số hộ nghèo cần hỗ trợ nhà phát sinh lên đến 370 nhà trong năm 2015.
Khiến cấp ủy chính quyền huyện trong nhiệm kỳ mới phải loay hoay với công tác kêu gọi các nhà hảo tâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một trong 370 hộ nghèo phát sinh ngoài quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ, hoàn cảnh của gia đình anh Hoàng Văn Hứa rất éo le.
Anh mới 42 tuổi nhưng đã bị suy thận, mất hết sức lao động.
Gia đình có gì quý giá nhất đã mang bán để chạy chữa cho anh, nhưng bao nhiêu cũng không đủ.
Căn nhà vốn đã không kiên cố, nay trở nên yếu ớt trước mưa nắng.
Nhận thấy hoàn cảnh gia đình anh Hứa rất khó khăn, năm 2017, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đã cùng với cấp ủy chính quyền xã kêu gọi các nhà hảo tâm hỗ trợ giúp đỡ gia đình anh Hứa được 50 triệu đồng để xây dựng nhà ở. Bây giờ nhà tôi được cái nhà kiên cố này cho vợ con.
Cũng giống như hoàn cảnh của anh Hứa, anh Phùng Văn Không sống cùng người mẹ bị câm điếc bẩm sinh trong căn nhà tranh lập lá tạm bợ đã nhiều năm nay.
Cuộc sống của hai mẹ con anh chỉ trông vào nguồn thu nhập không ổn định và bấp bênh.
do đi làm thuê. Mẹ con tôi thì bây giờ có cái nhà mới như thế này thì.
Tuy nhiên, những hoàn cảnh như gia đình anh Không, anh Hứa chỉ là một trong số nhỏ các hộ nghèo phát sinh ngoài quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ được hỗ trợ.
Mặc dù huyện Tân Sơn đã rất nỗ lực trong công tác kêu gọi hỗ trợ từ các tổ chức đoàn thể.
Song tính trung bình mỗi năm, số nhà được hỗ trợ trong toàn huyện mới chỉ được khoảng gần 10 ngôi nhà.
Một phần là cũng từ hộ gia đình cũng chưa mạnh dạn để vay vốn ngân hàng theo chương trình.
Với các cái chương trình về vốn vay thì ở đây là theo cái chương trình của vốn kinh doanh.
Rồi là vốn của hộ cận nghèo.
Hộ nghèo nên là cái nguồn vốn nó cũng chưa kịp thời.
Huyện cũng một mặt thì cũng đề nghị với các cấp các ngành là cũng tiếp tục quan tâm vào các cái chương trình của giai đoạn tiếp theo.
Kêu gọi các cái tổ chức cá nhân là cũng có cái hỗ trợ để giải quyết cho những cái hộ mà có những cái nhà nó xuống cấp trầm trọng.
Không đảm bảo trước để mà xây dựng trước.
Hiện công tác kêu gọi các nhà hảo tâm hỗ trợ đang gặp nhiều khó khăn.
Do đặc thù của huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp, không có nhiều các doanh nghiệp kinh doanh hay nhà đầu tư.
Vì vậy, trong những năm tiếp theo, Tân Sơn rất cần sự quan tâm của các cấp, các ngành.
Cũng như sự chung tay của toàn xã hội để hỗ trợ giúp đỡ người nghèo trên địa bàn huyện ổn định cuộc sống và sản xuất.